Thưa quý vị, trong những năm qua, có rất nhiều vụ việc tàu cá bị đâm va trên biển.
Nhưng việc tìm ra thủ phạm gặp nhiều khó khăn, thậm chí như là mò kim đáy bể.
Tuy nhiên gần đây, việc các ngư dân đồng loạt đầu tư lắp đặt hệ thống máy radar định dạng trên tàu.
Đang được xem là mắt thần, là hộp đen để lưu lại thông tin.
Giúp cơ quan điều tra tiến hành thu thập chứng cứ khi xảy ra những vụ đâm va trên biển.
Nhất là trong đêm và điều kiện thời tiết xấu.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Một con tàu vận tải đang chạy tốc độ cao trên biển và cắt qua khu vực các ngư dân Việt Nam đang đánh thả lưới.
Bằng mắt thường, các ngư dân không thể quan sát được số hiệu của con tàu này.
Ban đêm trên biển, con tàu này càng trở nên nguy hiểm.
Vì tàu đã hành trình rất gần tàu ngư dân, cắt ngang hướng hành trình với tốc độ 12 hải lý một giờ.
Nhưng hệ thống máy định dạng định vị trở thành mắt thần trên tàu cá của ngư dân.
Đã phát tín hiệu nguy hiểm và hiển thị số tàu quốc tịch.
Nếu mà tàu đi gần thì nói chung là nếu nó có định dạng thì các luồng sóng của tàu lớn thì nó kết hợp với nhau.
Nó hú hoặc nó báo động cho mình để biết là tàu lớn nó chuẩn bị đến gần mình.
Và mình né tránh.
Những năm trước đây, ngư dân điều khiển tàu quan sát mặt biển bằng mắt thường với cự ly gần.
Còn nếu trong đêm tối hoặc thời tiết xấu thì tầm nhìn càng thu hẹp và nguy cơ tai nạn rất dễ xảy ra.
Còn giờ đây, ngư dân hành nghề đánh bắt xa bờ trên biển đã sử dụng máy định vị, định dạng.
Được tích hợp hải đồ chi tiết, bao gồm toàn bộ khu vực biển Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Máy tích hợp nhận dạng tự động thu phát AIS trên hai kênh hàng hải 88B sẽ hiện trên hải đồ.
Để giúp tránh va, lưu lại số liệu các tàu trong khu vực.
Sau vụ tàu QNG 98459 TS đã bị đâm chìm, các ngư dân càng chú trọng vào việc lắp đặt máy định dạng.
Để bảo vệ tính mạng tài sản, đồng thời lưu lại sự việc xảy ra để báo cáo cơ quan điều tra tiến hành làm rõ.
Khi xảy ra va chạm trên biển, nhất là khi tàu thuyền đâm va bỏ chạy.
Bây giờ mình có cái máy định dạng đó là cũng như nó báo cho mình, cũng như mình có chứng cứ.
Ví dụ chiếc tàu O, tàu B là tàu nước ngoài, tàu nước nào nó ủi nó tông mình và biển khơi đêm hôm là báo cho mình.
Để gì mình chứng ký cho ở chính quyền ở địa phương.
Trang đêm đó mà mình ngủ mà tàu nào mà tối nó kéo lưới á, hay là tàu nếu không kéo lưới mà tàu lưới của mình mất á.
Thì mình vẫn biết lưới của mình nằm chỗ nào mình chạy tới.
Đây là hình ảnh một vụ tàu ngư dân bị đâm va trên biển.
Các ngư dân vừa cứu tàu vừa lưu lại thông tin trên máy định dạng để báo cáo trực tiếp vào đất liền.
Cho các cơ quan chức năng.
Tỉnh Quảng Ngãi có 5.550 tàu cá. Hiện nay, nhiều tàu làm nghề lưới rê đã lắp thiết bị máy định vị định dạng.
Còn tàu cá làm các nghề khác cũng đang tính tới việc lắp đặt máy định dạng.
Tức là mua cái máy định dạng này. Nhưng mà cái này nó rất là có hiệu quả.
Mà đến giờ này cũng khuyến khích ngư dân cũng cố gắng làm thế nào đó.
Thì dành một khoản tiền của mình để mua mỗi con tàu mà khi đánh bắt đổ Hoàng Sa Trường Sa đó.
Thì có một cái máy này là để ổn định.
Khi mà gió to sóng lớn quẹt là.
Những trường hợp như tàu của lạ mà khi mà va chạm đến gần thì có hiệu radar báo rất là kết quả.
Máy định vị định dạng giá thành khoảng 20 triệu đồng.
Nhưng góp phần tăng sự an toàn cho ngư dân khi đánh bắt trên biển.
Đồng thời vừa là mắt thần để ngư dân kịp thời báo cáo về tình hình an ninh trật tự xảy ra trên biển.
Giúp các cơ quan điều tra thuận lợi trong việc truy tìm tàu gây tai nạn bỏ trốn.